Những tưởng sự xuất hiện của một số nhà đấu giá sẽ góp phần vào sự minh bạch rõ ràng của thị trường.
Khiến người yêu tranh có thể yên tâm khi mua một tác phẩm nào đó.
Nhưng không, những lùm xùm về tranh giả không phải là lần đầu tiên tại nhà đấu giá chọn.
Đã khiến giới họa sĩ và người yêu tranh thêm phần bức xúc.
Câu chuyện bắt đầu từ một bức tranh mang ra đấu giá.
Đó là bức Con gái nhà văn Dương Thu Hương, được cho của họa sĩ Giáng Hương.
Có kích thước 50 x 40 cm, sáng tác năm 1995, có chữ ký G Hương 95 góc dưới phải.
Bức tranh này thuộc nhà sưu tập Phạm Việt Phương ở Hà Nội, gửi đến nhà đấu giá chọn đầu tháng 7 năm 2000.
Còn đây là bức sơn dầu của họa sĩ Nguyễn Văn Đông được vẽ cách đây khoảng 8 tháng.
Theo họa sĩ, đây là bức chân dung bé Bảo Khánh, được chị Phạm Quỳnh ở Hà Nội thuê đông vẽ.
Sau khi vẽ xong, bức vẽ này đã được họa sĩ Đông cho người bạn của mình.
Chép lại trong phạm vi nộp sáng tác tại nhà trường.
Chị Quỳnh là bên quản lý của Đông, trường học mầm non, và Đông là thầy giáo ở đấy và dạy con gái cô bé Bảo Khánh.
Và được cô bé rất thích Đông vẽ chân dung và họ đặt hàng vẽ.
Sau đó thì có một cô bạn sinh viên tên Hằng cùng quê với Đông, bạn xin chuyển thể và Đông đồng ý cho bạn chuyển thể và chấm bài trong phạm vi nhà trường.
Với nhà đấu giá chọn, sau khi tiếp nhận.
Bức tranh từ nhà sưu tập Phạm Việt Phương đã mang đi thẩm định và cho trưng bày công khai trước công chúng.
Tại nhà đấu giá chọn từ ngày 23 đến ngày 28 tháng 7 năm 2018.
Ngày 29 tháng 7, nhà đấu giá chọn đem bức tranh này bổ sung vào danh sách tác phẩm đấu giá trong phiên đấu giá số 15.
Lọt 21 với mức giá khởi điểm là 3.000 đô la Mỹ.
Tuy nhiên, bức tranh không được giao dịch và đã được trả lại cho ông Phạm Việt Phương.
Sau khi phát hiện ra sự việc này, ngày 3 tháng 9 năm 2018.
Họa sĩ Nguyễn Văn Đông đã đăng tải lên Facebook cá nhân của mình.
Nội dung khẳng định bức tranh lụa được đấu giá ở lót 21 phiên đấu giá số 15 tại nhà đấu giá chọn.
Không phải tranh của cố họa sĩ Vũ Giáng Hương mà là một bức tranh chép lại từ tác phẩm của anh. Giới họa sĩ ấy, thì người ta comment vào thì đông cũng không để ý lắm, thì người ta đưa cái hình ảnh hỏi bạn chép bức tranh này à, của Võ Giáng Hương à, thì đông.
Đưa lên bởi vì Đông khẳng định đó là không phải Đông chép mà cái tranh là tranh của Đông và sáng tác. Đây cũng là lý do để có cuộc đối thoại công khai tại nhà đấu giá này vào chiều ngày 5 tháng 9.
Với sự tham gia của họa sĩ Nguyễn Văn Đông và nhà sưu tập Phạm Việt Phương.
Tại đây, nhà sưu tập Phạm Việt Phương cho biết.
Ông mua được bức tranh này cách đây khoảng 3 năm từ một vị khách sau vài lần qua lại cà phê.
Còn ông Trần Quốc Hùng, đại diện nhà đấu giá chọn khẳng định.
Trước khi đưa bức tranh lụa có chữ ký G Hương 95 thuộc quyền sở hữu của nhà sưu tầm Phạm Việt Phương ra đấu giá.
Hội đồng thẩm định có trải qua quá trình thẩm định bằng mắt.
Tuy nhiên, hội đồng thẩm định gồm những ai thì ông không thể công bố. Bà đã mất 7 năm rồi. Thế thì cũng mong muốn là chúng tôi cũng sẽ kết nối và chúng tôi sẽ cố gắng để làm một triển lãm cho bà và xuất bản một cuốn sách cho bà.
Và mọi người được xem những bức tranh thật của bà. Thì nhờ mọi người xem bức tranh thật đó thì mọi người sẽ chính bằng mắt của mọi người sẽ biết được cái quy luật vẽ của bà và sẽ phân biệt được đâu là tranh giả.
Thì chúng tôi chỉ biết trả lời bằng công việc thôi.
Giống như là trường hợp là nếu không có triển lãm của Nguyễn Huyến của nhà đấu giá chọn.
thì mọi người đâu biết đâu là tranh nguyễn huyến hay không là nguyễn huyến
Chúng tôi sẽ trả lời bằng công việc.
Và công việc là bằng triển lãm.
Và bằng mọi người cùng xem thì con mắt mọi người sẽ nhìn thấy.
Chứ còn bây giờ nói không thì không giải quyết gì cả.
Chúng tôi làm việc.
Mặc dù trong cuộc đối thoại câu hỏi về tính thật giả của bức tranh chưa được giải đáp.
Nhưng sau đấy trên rất nhiều trang báo, gia đình cố họa sĩ Giáng Hương cho biết.
Gia đình họ không phải là người bán bức tranh cũng như nhìn cách vẽ và chữ ký đề trên bức tranh.
Đây không phải là tranh của mẹ họ.
Còn sinh viên Bùi Thị Hằng, người mà họa sĩ Nguyễn Văn Đông cho phép chép lại tranh của mình.
Sau một thời gian khóa Facebook đã lên tiếng khẳng định.
Chính cô là người chép lại bức tranh lụa có chữ ký họa sĩ Giáng Hương đó.
Với những tình tiết trên, thiết nghĩ việc minh bạch cho một bức tranh không biết còn cần yếu tố gì nữa.